Giá lợn hơi ở miền Bắc vẫn tiếp tục tăng cao và vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, phá vỡ mức giá lịch sử 100.000 đồng một kg.
Dù trả giá cao nhưng nhiều thương lái cho biết vẫn không thể mua được lợn hơi trong những ngày này.
Giá lợn hơi xuất chuồng đã tăng lên 97 một trăm linh ba đồng một kg.
Không chỉ tại các siêu thị, giá thịt lợn ở các khu chợ truyền thống cũng tăng cao chót vót.
Thịt ba chỉ giá 170 đồng một kg, thịt vai giá từ 170 đến 180 đồng một kg, sườn có giá 170 đồng một kg.
Người dân chuyển sang mua các loại thịt khác.
Một số tiểu thương đã treo quầy nghỉ bán.
Tỷ giá trung tâm do Ngân hàng Nhà nước công bố là 23.270 đồng một đô la Mỹ, tăng 13 đồng.
Giá đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại giữ nguyên, một số ngân hàng điều chỉnh giảm.
Tuy nhiên, giá các loại ngoại tệ mạnh khác lại có xu hướng tăng giảm trái chiều.
Giá đô la Mỹ trên thị trường tự do thấp hơn giá ngân hàng từ 70 đến 80 đồng một đô la Mỹ.
Đồng euro phục hồi trở lại trên 26 đồng một euro.
Tỷ giá đồng bảng Anh giảm 102 đồng một bảng chiều mua và giảm 107 đồng một bảng chiều bán.
Mua bán quanh mốc từ 27.623 đến 28.776 đồng một bảng.
Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN, thời tiết nắng nóng xảy ra trên diện rộng đã khiến mức độ tiêu thụ điện gia tăng đáng kể.
Tình hình tiêu thụ điện trên toàn quốc đã lên mức cao nhất từ đầu năm đến nay.
Hệ thống điện toàn quốc ghi nhận sản lượng 750,4 triệu kwh, công suất đỉnh 35.300 MW.
Sản lượng điện tiêu thụ tại Hà Nội là 75,8 triệu kwh, công suất đỉnh 3.780 MW.
Riêng điện năng tiêu thụ của điều hòa đã chiếm từ 60 đến 65% tổng lượng điện tiêu thụ.
Giá dầu thế giới giảm nhiệt do các nhà đầu tư lo ngại căng thẳng Mỹ Trung leo thang.
Nhưng tính nguyên tuần đã tăng gần 13%, giá dầu thô thế giới có 4 tuần tăng liên tiếp.
Hợp đồng dầu thô ngọt nhẹ WTI giao tháng 7 tăng 31 cent, tương đương gần 1%, lên 33,56 đô la Mỹ một thùng.
Hợp đồng giao tháng 8 cũng tăng 28 cent lên 33,93 đô la Mỹ một thùng.
Dầu Brent giao tháng 7 mất 1 cent, còn 35,12 đô la Mỹ một thùng.
Trước nỗ lực bình ổn giá thịt lợn, nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng mạng lưới phân phối là bắt buộc trong kinh doanh.
Nhưng cần phải giám sát, càng giảm các khâu trung gian, lợi ích của người dân càng nhiều.
Giá thịt lợn tăng cao do khâu trung gian nhiều nơi, nhiều chỗ chưa minh bạch.
Do đạo đức kinh doanh và trục lợi của thương lái.
Vì vậy, các biện pháp quản lý thị trường cần phải đẩy mạnh để tránh tình trạng thổi giá, bơm giá thịt lợn để trục lợi.
Đặc biệt, cần rút ngắn các khâu trung gian để giảm giá hiệu quả.
Có khoảng 30% chủ phương tiện sở hữu bảo hiểm bắt buộc khi lưu thông trên đường trước đợt tổng kiểm tra giao thông.
Tỷ lệ này đã tăng lên đáng kể trong thời gian qua nhưng không phải là yếu tố tích cực cho thị trường.
Khi người mua chỉ để đối phó với cảnh sát giao thông.
Thống kê từ các công ty bảo hiểm cũng cho thấy sự tăng trưởng vượt trội về lượng bán hàng trong thời gian qua.
Theo ước tính của công ty bảo hiểm Bảo Việt, lượng tham gia bảo hiểm xe máy tại Bảo Việt tăng lên khoảng 130% so với cùng kỳ.
Tương tự, các công ty khác đã bán gấp đôi số lượng bảo hiểm chỉ trong nửa đầu tháng 5 năm 2020.
Trong bối cảnh S&P điều chỉnh đánh giá tín nhiệm tiêu cực đối với 32 quốc gia vì tác động của đại dịch COVID-19.
Thì tổ chức này quyết định duy trì hệ số tín nhiệm quốc gia của Việt Nam ở mức BB.
Việc triển vọng tín nhiệm của Việt Nam được S&P duy trì ở mức ổn định.
Thể hiện nhận định rằng nền kinh tế Việt Nam sẽ phục hồi nhanh chóng và cân bằng khi đại dịch toàn cầu được kiểm soát.
Tăng trưởng GDP thực của Việt Nam sẽ phục hồi trong năm 2021.
Và từ năm 2022 sẽ tiến gần tốc độ phát triển Việt Nam đã xác lập trong dài hạn từ 6 đến 7.
Việc bỏ sổ hộ khẩu và quản lý đăng ký dân cư bằng mã số định danh cá nhân nếu được Quốc hội thông qua.
Sẽ triển khai thực hiện từ tháng 7 năm 2021.
Trong đó có trường hợp xóa đăng ký với công dân vắng mặt tại nơi thường trú từ trên 12 tháng liên tục.
Không khai báo hoặc xuất cảnh.
Dự thảo sửa đổi theo hướng thay thế phương thức quản lý cư trú.
Từ thủ công là sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy bằng việc quản lý thông qua dữ liệu điện tử, ứng dụng công nghệ thông tin.
Tuy nhiên đến nay mới có hơn 18 triệu công dân được cấp số định danh cá nhân.
và dự kiến đến tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi sẽ hoàn thành cho toàn bộ công dân
thưa quý vị những sống kinh tế phát sóng lúc hai mươi h mười năm các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân